Là kế toán ngân sách xã Thanh Thủy về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ. Năm 2019, trên địa bàn huyện Thanh Hà xuất hiện dịch tả lợn châu Phi.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn được giao, Ngô Xuân Khải đã chỉ đạo cho Nguyễn Đức Trường và Phan Tâm Anh lập khống 11 bộ hồ sơ chứng từ.
Hợp thức hóa thủ tục để rút số tiền 279 triệu 600 nghìn đồng từ ngân sách của nhà nước để chi cho công tác phòng chống dịch.
Hành vi của tất cả các đối tượng đã gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước số tiền hơn 56 triệu đồng.
Cùng với khởi tố bị can, cơ quan công an đã tiến hành khám xét nơi ở, nơi làm việc của các bị can.
Bắt tạm giam đối với bị can Ngô Xuân Khải, Nguyễn Đức Trường, áp dụng biện pháp cấm đi khỏi nơi cư trú đối với bị can Phan Tâm Anh.
Công an tỉnh Ninh Bình cho biết lực lượng cảnh sát giao thông tỉnh này vừa phát hiện bắt giữ xe ô tô tải vận chuyển hơn 2.000 chai rượu ngoại không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Qua công tác tuần tra kiểm soát vào trưa ngày 10 tháng 9 tại km 274 quốc lộ 1A thuộc địa phận thành phố Tam Điệp.
Tổ công tác trạm cảnh sát giao thông Tam Điệp đã tiến hành kiểm tra hành chính.
Xe ô tô do lái xe Cao Văn Công chú tại Nghệ An điều khiển.
Quá trình kiểm tra, tổ công tác phát hiện trên xe vận chuyển hơn 2.000 chai rượu do nước ngoài sản xuất.
Toàn bộ số hàng trên đều không có tem nhập khẩu, không có hóa đơn.
Chứng từ chứng minh được nguồn gốc xuất xứ, trị giá số hàng khoảng 2 tỷ đồng.
Bước đầu lái xe Cao Văn Công khai nhận vận chuyển thuê số hàng hóa trên từ tỉnh Quảng Bình ra thành phố Hà Nội với số tiền công là 5 triệu đồng.
Hiện tổ công tác đã bàn giao số hàng hóa trên cho phòng cảnh sát kinh tế để xử lý theo quy định của pháp luật.
Người dân phải xếp hàng dài để chờ đổ xăng, kể cả là buổi tối muộn. Một số cây xăng treo biển nghỉ bán với lý do là hết xăng và.
Điều chỉnh thời gian đổ xăng.
Vậy thực tế tình hình ra sao, mời quý vị và các bạn theo dõi tìm hiểu của phóng viên ANTV.
7 giờ 30 phút, tại cửa hàng xăng số 2 đường Vũ Ngọc Phan đã treo biển tạm nghỉ bán hàng do hết xăng.
Ngoài ra, người dân còn nhận được thông báo về sự thay đổi thời gian bán hàng.
Còn tại trạm xăng dầu số 60 đường Xuân Thủy, dù có tổng cộng 4 cây xăng cho xe máy, tương đương 16 vòi bơm.
nhưng chỉ có hai vòi hoạt động khiến trạm xăng bị quá.
Tải, người dân phải xếp hàng dài để chờ đến lượt.
đổ bình xăng chờ một tiếng ngủ cũng thế lời cây lạ cũng thế luôn

Giải thích lý do về việc tạm ngừng bán hàng, đại diện các cửa hàng xăng dầu cho biết.
Giá nhập vào cao, cộng thêm các chi phí định mức, chi phí vận chuyển.
Doanh nghiệp hiện đang khó khăn trong việc tìm nguồn hàng khi các đầu mối nhập liên tục báo lỗ.
Phải bán cầm chừng.
Bán càng nhiều càng lỗ.
Trong báo cáo mới nhất về công tác đảm bảo nguồn cung mặt hàng xăng dầu.
Bộ Công Thương khẳng định, về cơ bản, nguồn cung trong nước từ nay đến hết năm được đảm bảo.
Và yêu cầu các doanh nghiệp duy trì nguồn cung xăng dầu liên tục cho thị trường trong nước.
Phục vụ sản xuất, kinh doanh và tiêu dùng của người dân và doanh nghiệp.
Cơ quan quản lý nói không thiếu xăng.
Các doanh nghiệp kinh doanh không dám nhập xăng về để bán vì sợ lỗ.
Và thực tế thì người dân đang khó khăn trong việc mua loại mặt hàng thiết yếu này.
Chưa thể xem xét yêu cầu giảm thuế nhập khẩu của ô tô điện.
Và đây là phản hồi của Bộ Tài chính trước đề xuất của các doanh nghiệp và Hiệp hội Doanh nghiệp Cơ khí Việt Nam.
Thông tin trong cụm tin tức kinh tế nổi bật 24 giờ qua.
Bộ Tài chính vừa phản hồi là chưa thể xem xét yêu cầu giảm thuế nhập khẩu của ô tô điện.
Vì gây ảnh hưởng đến sản xuất ô tô điện trong nước và giảm thu ngân sách.
Trước đó, phía các doanh nghiệp và Hiệp hội Doanh nghiệp Cơ khí Việt Nam đã đề xuất lộ trình ưu đãi giảm thuế nhập khẩu.
Đối với các dòng ô tô sử dụng động cơ điện trong 2 năm tại thị trường Việt Nam.
Theo Bộ Tài chính, chính sách ưu đãi đối với dòng xe sử dụng năng lượng điện đã được nhà nước bổ sung vào Nghị định số 57 năm 2000.
Nếu giảm thuế như đề xuất, trong khi các doanh nghiệp chưa có các phương án và kế hoạch cụ thể.
Thì sẽ tạo ra nhiều khó khăn trong quản lý.
Theo đề án đầu tư xây dựng ít nhất 1 triệu căn hộ nhà ở xã hội cho đối tượng thu nhập thấp.
Công nhân khu công nghiệp giai đoạn 2021-2030 vừa được Bộ Xây dựng trình Thủ tướng Chính phủ phê duyệt.
Nhu cầu của Hà Nội cho giai đoạn này là 136.000 căn nhà ở xã hội.
Thành phố Hà Nội dự kiến sẽ hoàn thành 100% con số theo nhu cầu và đặt lộ trình thực hiện 25.000 căn trong 3 năm.
Từ năm 2022 đến năm 2025, hoàn thành nốt 110.000 căn trong giai đoạn từ năm 2026 đến năm 2030.
Đến hết ngày 6 tháng 9 năm 2022, có hơn 5 triệu lượt lao động của 60 tỉnh thành phố.
Được hỗ trợ tiền thuê nhà với hơn 3,6 nghìn tỷ đồng, chiếm hơn 96% số hồ sơ được phê duyệt.
Riêng 3 tỉnh Lai Châu, Điện Biên, Cao Bằng không có đối tượng đề xuất.
Theo Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, hiện nay các tỉnh, thành phố đang cố gắng thẩm định để giải ngân, đảm bảo quyền lợi cho người lao động.
Bộ đang tiếp tục đôn đốc hướng dẫn để các tỉnh, thành phố đẩy nhanh hơn nữa tốc độ thẩm định, giải ngân.
Cũng như là sự quay trở lại của thị trường khách quốc tế.
Tuy nhiên, theo quy luật tính thời vụ thì du lịch đang bắt đầu bước vào mùa thấp điểm.
Vậy làm sao để duy trì được sự ổn định của khách trong nước và tiếp tục thu hút khách quốc tế để đạt được những mục tiêu đã đề ra?
Đây được xem là bài toán đối với các điểm đến.
Dịp lễ 2 tháng 9, du lịch nội địa đã bắt đầu hạ nhiệt.
Mặc dù kỳ nghỉ kéo dài 4 ngày, nhưng nhiều công ty lữ hành tại thành phố Đà Nẵng cho biết.
Khách đoàn không còn ồ ạt, chủ yếu là khách lẻ, khách gia đình.
Khách dịp mà 2 tháng 9 này so với cái lễ 30 tháng 4 thì nó không có bằng cái lượng khách dịp 30 tháng 4 đâu.
Tại vì thứ nhất là như mình nói hiện tại thì cái nguồn khách chủ yếu vẫn là nguồn khách nội địa ở trong nước.
Hay là các công ty, các tổ chức thì người ta cũng đã giới hạn lại cái lịch trình đi du lịch của mình.
Những năm trước, chưa bị ảnh hưởng bởi tình hình dịch Covid-19.
Khi khách nội địa bắt đầu bước vào mùa thấp điểm, khách quốc tế được xem là thị trường tiềm năng đẩy mạnh khai thác.
Tuy nhiên, hiện tại tình hình dịch bệnh trên thế giới cùng những lý do khách quan, dòng khách quốc tế vẫn chưa được như kỳ vọng.
Chúng tôi nhận thấy rằng là khách quốc tế đã nhộn nhịp hơn so với những tháng đầu năm, những quý 1 và đầu quý 2. Tuy nhiên, với lần trở lại của thị trường quốc tế lần này, thị trường Hàn Quốc vẫn chưa bùng nổ như mong đợi.
Và thị trường Nhật Bản thì vẫn chưa có dấu hiệu hồi phục tính tại thời điểm hiện tại.
Đà Nẵng chúng ta thời điểm này thì mỗi ngày chúng ta đón khoảng 3 4 chuyến bay quốc tế.
trong khi là cùng kỳ hai mươi chín chúng ta đón khoảng bảy mươi tám mươi chuyến bay quốc tế một ngày

Như vậy là còn quá xa so với cùng kỳ 2019, tức là thời điểm cao điểm nhất.
Và so với cái mục tiêu 5 triệu khách du lịch của cả nước cũng như là mục tiêu của Đà Nẵng thì chúng ta cũng khó đạt được.
Thực tế này đặt ra yêu cầu để duy trì ổn định dòng khách, các địa phương phải thực hiện song song hai vấn đề.
Kích cầu khách trong nước, đồng thời tìm hướng khôi phục hiệu quả khách quốc tế.
Vào mùa thấp điểm của khách du lịch, kích cầu bằng cách là đưa ra những chương trình khuyến mãi, những gói sản phẩm hấp dẫn vốn là cách làm khá quen thuộc.
Tuy nhiên, trong tình hình mới thì nhiều doanh nghiệp cho rằng song song với điều này thì việc đẩy mạnh khai thác tìm thị trường mới thay thế đó là giải pháp chiến lược.
Điều này được áp dụng với cả dòng khách nội địa và khách quốc tế.
Những giải pháp được đề ra cho ngành du lịch ngay dưới đây cũng sẽ khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay.
Hẹn gặp lại quý khán giả trong khung giờ này ngày mai. Ví dụ như là Đà Nẵng có nhiều cái hạ tầng cũng như là nhiều cái điều kiện về cơ sở hạ tầng để mà đón cái nguồn khách du lịch MICE nó rơi vào thời điểm từ từ quý 3, thường là cái nhu cầu du lịch MICE rất lớn, thì làm sao Đà Nẵng thu hút được cái thị trường khách MICE của khách nội địa, thì đó là cái bù đắp mà đáng để đầu tư. Khách MICE.
điều này được áp dụng với cả dòng khách nội địa và khách quốc tế
Việc tìm thị trường khách mới có khả năng tăng trưởng cũng chính là giải pháp mà các địa phương đang xúc tiến đối với dòng khách quốc tế như Trung Đông, thị trường nói tiếng Nga, khách từ Nga đi du lịch qua nước thứ ba, đặc biệt là Ấn Độ, thị trường 1,4 tỷ dân.
Khách quốc tế thì hiện nay chúng tôi đã đề xuất rồi phối hợp với Sở Du lịch, Trung tâm xúc tiến và lãnh đạo thành phố đã có chủ trương là sẽ xây dựng hệ sinh thái sản phẩm tốt hơn.
Tiến mạnh vào các thị trường lớn, chính, mới. Và.
Chúng tôi cũng đang ứng dụng công nghệ thông tin, chuyển đổi số trong lĩnh vực xúc tiến quảng bá như là triển khai cái hội chợ du lịch trực tuyến hay là cái công nghệ VA360 độ một chạm tới Đà Nẵng để quảng bá cái hình ảnh Đà Nẵng của chúng ta mạnh mẽ hơn tới các cái thị trường du lịch quốc tế trọng điểm và tiềm năng.
Để thu hút tốt hơn nữa dòng khách quốc tế, Thủ tướng Chính phủ cũng đã có chủ trương tiếp tục nới lỏng để làm.